Địa mạo của tất cả các cái vùng đồi núi ở đây.
Bà con ở đây đều nói là có 3 ngày mưa liên tiếp.
Tức là rất nhiều các cái ngọn đồi nó đã ngấm nước rồi.
Thậm chí có cả những cái mảng nó đã bắt đầu lung lay rồi.
Và khi có mưa bồi thêm thì nó sẽ tạo ra cái sự sụt lở.
Ngoài ra còn có những cái khe suối mà của những cái trận mưa trước ấy.
Thì nước nó đã được tích sẵn ở đấy rồi.
Nó chưa kịp trôi xuống.
Thì lại bồi thêm các đợt mưa nữa.
Nó cũng tạo ra.
Đây là những cái yếu tố mà chúng ta cần phải có những khảo sát.
Đánh giá thêm để đưa ra cái kết luận.
Chứ còn cái yếu tố chủ quan thì tôi nghĩ là.
Có lẽ là cũng không hẳn là do chủ quan.
Vâng thưa ông.
Thưa quý vị, trong vài năm trở lại đây.
Thì năm nào chúng ta cũng đều chứng kiến những trận lũ.
Với cường độ ngày càng gia tăng.
Như năm ngoái là trận lũ cuốn trôi.
Cả một ngôi trường tiểu học.
Tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Vào đầu tháng 8 năm 2000.
Mặc dù cũng có những cảnh báo được đưa ra về mưa lũ.
Tuy nhiên, những cơn lũ quét thường xảy ra bất thường.
Ngăn chặn lũ quét là điều khó có thể.
Thế nhưng giảm thiểu thiệt hại do lũ quét gây ra.
Thì có lẽ là không phải là không làm được.
Theo thống kê của chính quyền nhiều địa phương tại Lai Châu.
Thiệt hại lớn về người trong trận mưa lũ vừa qua.
Phần nhiều do người dân không đánh giá đầy đủ.
Nguy cơ xảy ra lũ.
Mặc dù mưa lớn liên tiếp 2-3 ngày.
Nhưng nhiều bà con vẫn ngủ lại.
Trên các lán trại ở dãy.
Lũ ập xuống không kịp sơ tán.
Một vài trường hợp bị lũ cuốn trôi.
Khi đi lùa vịt, kiểm tra ao cá.
hoặc dựng nhà sát ta luy dương bị sạt lở.
Tâm lý chủ quan là nguyên nhân chính.
Khiến thiệt hại về người gia tăng trong mùa mưa lũ.
Ví dụ như những người đang vứt củi, gỗ dọc theo suối Chuva này.

Không, nếu không mưa thì không.
giữ đồ có số phần hoa
Ở đây nhiều người vớt không em? Nhiều lắm, đây nhiều. Mọi người xung quanh này có đi vớt củi không ấy? Có.
Nhiều ai cũng nhà ai cũng có.
Một hai xe. Thế vớt này nước to này có sợ nguy hiểm không? Không.
Em đây nước to to.
Một lần thôi, nước không to.
Diễn biến.
Mưa lũ ngày.
Càng phức tạp, phòng tránh mưa lũ.
Cần sự chủ động từ người dân.
Từ các cấp chính quyền.
Thế nhưng nếu người dân vẫn tiếp tục chủ quan.
Không có ý thức tự phòng tránh mưa lũ.
Thì những con số thiệt hại.
Sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Thưa ông Hải, theo kinh nghiệm của ông.
Thì để phòng tránh lũ quét.
Tại các khu vực miền núi.
Thì người dân cần phải làm gì ạ?
Theo chúng tôi thì người dân phải biết.
Là mình đang sống ở trong cái vùng nào.
Và cái vùng đấy cái nguy cơ.
Của lũ quét và sạt lở đất đá.
Nó đến mức nào.
Thì Bộ Tài nguyên Môi trường của chúng tôi đã công bố.
Đã làm những cái bản đồ về nguy cơ.
Lũ quét và sạt lở đất.
Rồi nguy cơ về lũ quét.
Do mưa lũ.
Rồi là nguy cơ các sạt lở đất đá.
Rồi là các cái cảnh báo.
Liên tiếp được đưa ra sớm trước khi mà các đợt này.
Như vậy là người dân chúng tôi nghĩ là.
Người dân phải biết mình đang sống trong cái khu vực nào.
Cái bản nào, cái xã nào, cái huyện nào.
Những cái bản đấy là nó nằm ở cái nguy cơ.
Rất cao hay nguy cơ cao.
Hay chỉ là nguy cơ ở mức.
Trung bình thôi thì để chúng thường trực.
Thưa ông, tại nhiều địa phương.
Ở vùng lũ ở các tỉnh miền Trung.
Thì người dân đã.
Đầu tư các hệ thống nhà chống lũ để sống.
Chung với lũ lụt trong các mùa mưa bão.
Và có vẻ như là cái phương án này.
Đang rất hiệu quả.
Theo ông thì liệu những người dân ở vùng miền núi của chúng ta.
Phương án phòng tránh để.
Sống chung với lũ được hay không ạ?
Lũ miền Trung chúng ta còn gọi là ngập lụt.
Nếu bà con sống ở ven sông.
Ven các cái bãi bồi thì hoàn toàn là ngập thôi.
Mình nâng cái nhà lên hoặc mình đóng cọc.
Mình làm nhà trên đấy thì.
Trận lụt qua đi thì nó sẽ.
Không xảy ra, nhưng đây lũ quét.
Và sạt lở đất đá là một câu chuyện hoàn toàn khác.
Đây là một cái lượng lớn, rất lớn.
Của đất đá, của các cái tai biến.
Địa chất có thể đổ.
Làm cho nhà cửa của chúng ta không phải là ngập.
Mà nhà cửa của chúng ta là bị.
Sạt và thậm chí bị hủy hoại.
Cái nhà cửa và ai sống trong đấy.
Thì tất nhiên là sẽ thiệt hại nó rất lớn.
Nên bà con đấy phải cần phải có những cái.
Cái chúng ta có tôi gọi là.
Có thể có một số cái nhà ở tạm.
Ở đâu đấy trong mùa mưa lũ.
Vâng, theo tôi được biết thì.
Nhiều địa phương cũng đã xây dựng các cái bản đồ.
Chống lũ, cảnh báo lũ sớm.
Theo ông thì.
Hiện tại thì những cái phương án này đang hoạt động như thế nào ạ?
Hiện nay thì đang có một số.
Các cái hệ thống gọi là.
Hệ thống cảnh báo lũ quét.
Ở đấy họ đặt các cái trạm đo mưa.
Tự động và.
Trên cái trạm đấy thì có thể gắn các cái thiết bị.
Còi hú chẳng hạn.
Khi mà có một cái lượng mưa vượt quá.
Một cái ngưỡng nào cho phép thì cái còi đấy nó báo động.
Và bà con biết là cái tiếng kêu đấy.
Là thể hiện là cái nguy cơ.
Rất cao đang xảy ra và chúng ta phải.
Tìm nơi trú đến cái nơi.
Nó an toàn hơn. Đây là cái hệ thống.
Hiện nay đang hoạt động rất có hiệu quả.
Còn ngành khí tượng thủy văn của chúng tôi thì hiện nay.
Cũng đang thiết lập nên một cái hệ thống.
Gọi là hệ thống cảnh báo sớm.
Trên cơ sở của các trạm định vị.
Giông sét này, trên cơ sở của các radar.
Thời tiết, các ảnh mây vệ tinh.
Tất cả những thế chúng tôi tích hợp lại để đưa ra.
Các cái cảnh báo về nguy cơ.
Lũ quét cho từng huyện và hiện nay.
Đang hoạt động tương đối có hiệu quả.
Ví dụ như năm ngoái tại huyện.
Mường La thì có một cái bản.
Là đồng chí trưởng bản ở đấy đã nhận được.
Cái thông báo và ông ấy đã.
Thường trực suốt cả đêm, ông cầm loa.
Cũng chạy trên dọc cái bản đấy và bà con.
Chạy lên trên cái vùng cao hơn.
Và đã rất nhiều người mặc dù.
Nhà cửa thì bị tàn phá, tức là bị hủy diệt.
Nhưng mà người thì vẫn còn.
Vậy một lần nữa ông có thể chia sẻ.
Về những cái kinh nghiệm phòng ngừa.
Cũng như là xử lý cái tình huống khẩn cấp.
Khi mà mưa lũ về được không ạ?
Vâng, theo chúng tôi thì bà con phải hết sức tuân thủ.
Cái chỉ huy tại chỗ.
Cái này là cái rất quan trọng.
Bởi vì là cái chỉ huy tại chỗ đấy nó quyết định.
Nên cái tính mạng của bà con.
Thường là lũ quét và sạt lở.
Hay xảy ra vào ban đêm.
Thậm chí vào cái giai đoạn nửa đêm về sáng.
Lúc mà bà con đang ngủ.
Thì nếu như mà buổi tối hôm trước.
Xem TV hoặc là nghe đài tiếng nói.
Chúng ta biết là đêm nay.
Ở cái vùng này có nguy cơ cao.
Thì chúng ta phải thường trực cái việc đấy.
Việc đầu tiên mà chúng tôi nghĩ là bà con nên di chuyển.
Đến cái gia đình nào mà nhà họ kiên cố hơn.
Ở cái nơi nó.
Không có nguy cơ bị sạt lở.
Thì ở tạm, ở nhờ trong cái đêm đấy.
Cái thứ hai nữa là.
Nghe cái hiệu lệnh của cái.
Phòng chống có thể là nghe kèn.
Nghe còi hú và thậm chí nghe.
Cái chỉ huy của chính quyền cơ sở đấy.
Và chúng ta sẽ đến cái nơi đấy.
Vâng, thưa ông, ngoài những cái kinh nghiệm thì.
Trong những cái tình huống khẩn cấp.
Thì người dân của chúng ta nên như thế nào ạ?
Vâng, theo chúng tôi thì trong tình huống khẩn cấp.
Thì chúng ta phải.
Có cái phương án mà để.
Ứng xử với tình trạng khẩn cấp.
Chẳng hạn mà khi mà nghe thấy là.
Lũ quét ở trên cái dòng suối rồi.
Thì chúng ta phải chạy lên trên cao hơn.
Đúng không? Chạy tránh xa cái dòng suối đấy ra.
Đấy là một cái phương án.
Phương án thứ hai là chúng ta phải.
Tuân thủ các cái chỉ dẫn.
Của cái ban chỉ huy, ban chỉ đạo.
Của cái cấp thôn xã bản.
Tại đấy. Chính vì thế nên mới cái gọi là.
Diễn tập trong lúc mà.
Trời nắng giáo.
Thì chúng ta phải có những cái diễn tập.
Để đề phòng đến cái khả năng mà.
Lúc mà có mưa lũ thì chúng ta còn biết đường mà chạy.
Đúng không? Lúc chạy thì phải chạy đến cái chỗ nào an toàn.
Chứ không thể chạy xuống cái chỗ mà.
Mà nguy hiểm hơn.
Đấy, nên là phải có diễn tập thường xuyên.
Và bà con lúc nào cũng phải thường trực.
Trong đầu của mình là nếu chạy thì phải chạy đến đâu.
Đến cái chỗ an toàn chứ không thể chạy đến cái chỗ.
Không an toàn được. Đây là những cái điểm.
Mà hết sức quan trọng.
Vì nhà cửa có thể bị sạt đổ.
Nhưng mà tính mạng của mình vẫn còn.
Người còn thì.
Tất cả mọi thứ cũng sẽ được hồi phục trở lại.
Vâng, xin cảm ơn ông.
Quả là đây là những cái thông tin mà rất hữu ích.
Cho các bà con vùng lũ.
Vâng thưa quý vị.
Mùa mưa bão mới chỉ bắt đầu.
Và theo dự báo thì năm nay diễn biến.
Mưa bão khá là phức tạp.
Với cường độ mưa lớn bất thường.
Và đây cũng chính là nguyên nhân tiềm ẩn.
Của những trận lũ lớn.
Vì thế mà người dân và đặc biệt là bà con vùng núi.
Thì cần phải luôn luôn đề phòng mưa lũ.
Giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Về người và tài sản.
Bên cạnh đó thì cả người dân và chính quyền.
Các cấp cần chú trọng hơn.
Trong việc cảnh báo sớm thiên tai.
Đặc biệt là lũ quét.
Có như vậy thì chúng ta mới có thể giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Từ các trận mưa lũ.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.
Xin được cảm ơn ông Lê Thanh Hải.
Đã dành thời gian đến với chương trình Tâm điểm của chúng tôi ngày hôm nay.
Và xin kính chào quý vị.
Và hẹn gặp lại.